Hơn 5 năm trở lại đây, người dân thôn Hòa Thủy, xã Phước Hải, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đã đầu tư xây dựng chuồng trại, tạo môi trường tự nhiên để nuôi rông thương phẩm trên cát.
Và đến nay mô hình này đã mang lại hiệu quả kinh tế rất cao.
Nhiều hộ thu nhập từ 50 đến 80 triệu đồng mỗi năm, vươn lên làm giàu trên vùng đất cằn cỗi bỏ hoang đã từ mấy chục năm qua.
Trên diện tích hơn 3.000 m hai, gia đình bà Trần Thị Nhỉnh ở thôn Hòa Thủy đầu tư gần 100 triệu đồng.
Xây dựng chuồng trại giống như một động cát tự nhiên thu nhỏ để nuôi 5 con rông.
Nguồn thức ăn cho rông chủ yếu có sẵn ở địa phương như rau, khoai lang, dưa, cà chua.
Con giống nuôi trong chuồng sinh sản nhanh, mau lớn, tỷ lệ giống sống khi nuôi trong chuồng đạt 95%.
Với giá bán từ 400.000 đồng đến 450.000 đồng một kg rông thịt, 500.000 đồng một kg rông giống.
Mỗi năm, gia đình bà bán hơn 100 kg rông thịt và rông con giống.
Sau khi trừ chi phí lãi hơn 80 triệu đồng một năm.
Giống thịt này đẹp, 450 ký mà mua không có giống bán luôn.
Ở đây thì cái khí hậu nó rất nóng, động cát nóng không có làm rẫy rừng gì được.
Bây giờ chỉ bỏ là cái con giống, là nuôi là khí hậu ở đây là nó chịu cái con giống.
Nhưng mà kinh tế là đạt rất cao.
So với nuôi dê, thỏ thì con rông dễ nuôi hơn rất nhiều và chỉ đầu tư một lần đầu về chuồng trại và con giống.
Sau đó, người nuôi vừa bán rông thịt.
Nhân con giống để nuôi trong nhiều năm. Là coi cũng như mình cho nó ăn cái gì cũng được, cái gì cũng xong hết đấy. Nó không phải mà nó kén ăn gì hết mà mình bỏ đói.
Xã Phước Hải hiện có gần 50 hộ nuôi rông thương phẩm trên diện tích hơn 2 hectare.
Thu nhập trung bình từ 50 triệu đến 80 triệu đồng một hộ một năm.
Với giá bán ổn định trên dưới 450 đồng một kg.
Thu nhập cao gấp nhiều lần so với trồng lúa hay chăn.
Nên đã có nhiều hộ vươn lên làm giàu từ con rông.
Hiện tại, sản phẩm rông thịt của địa phương đang được các thương lái thu mua.
Và cung cấp cho thị trường trong tỉnh và các tỉnh, thành phố như Bình Thuận, Khánh Hòa, thành phố Hồ Chí Minh.